Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 10 tháng 1 của chúng tôi.
Những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay. Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng đã phát hiện hai vụ việc khai thác cát trái phép, chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, trên 4 phương tiện không có biển kiểm soát đang chứa khoảng 25 mét khối cát.
Qua kiểm tra, nhóm người đi trên các phương tiện không xuất trình được các văn bằng chứng chỉ và giấy phép khai thác theo quy định.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện cùng tang vật để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 1 năm 2022, đội cảnh sát kinh tế ma túy môi trường công an huyện Tứ Kỳ phối hợp công an xã Chí Minh, Tứ Kỳ kiểm tra phát hiện.
Tại sông Thái Bình thuộc thôn Bắc An, xã Chí Minh có một tàu vỏ sắt không biển kiểm soát đang khai thác cát trái phép.
Qua đo đạc ban đầu, lực lượng chức năng xác định số cát trên hai khoang hơn 83 mét khối.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt giữ 4 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 tại quốc lộ 7A, đoạn thuộc địa bàn thôn 1 xã Hoa Sơn, Anh Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì phối hợp với Công an huyện Đô Lương.
Đồn biên phòng Phúc Sơn, Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh.
Sinh năm 1995, trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, đang tàng trữ 4 gói ni lông có chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm.
Sinh năm 2002, cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình, sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, huyện Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh, Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm.
Thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây.
Cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện bắt tạm giam 11 đối tượng.
Đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người. 11 đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến trước đó.
Tại khu vực phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn.
Trước đó, do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt sinh năm 1999 ở thị xã An Nhơn.
Và Lê Văn Linh sinh năm 1998 ở huyện Tuy Phước, cho nên hai đối tượng này huy động.
Thêm 23 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí gồm phảng, đao và súng hơi để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội.
Phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn. Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh đã dùng súng hơi.
Bắn gây thương tích tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền là nhóm của Kiệt, gây thương tích 20% và dùng dao chém trên đỉnh đầu.
Của Kiệt gây thương tích 10%. Đồng thời, Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng đã bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 6 đối tượng khác.
Cũng với tội danh giết người.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đặng Quang Toàn, thường gọi là Toàn Đen.
Trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, 16 năm tù về tội cướp tài sản.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định do thiếu tiền cho nên ông Nguyễn Thế Thử.
Giám đốc Bệnh viện Tâm Hồng Phước, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa đã vay mượn tiền nhiều lần của vợ chồng Toàn.
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2019, Toàn cùng vợ đến bệnh viện Tâm Hồng Phước để đòi nợ ông Thử.
Khi phát hiện trong ngăn kéo bàn làm việc của ông Thử có cất 500 triệu đồng, Toàn đã lấy tiền nhưng bị ông Thử giăng lại.
Sau khi có nhiều hành vi đe dọa ông Thử, Toàn bỏ xuống thì bị công an bắt giữ.
Vào ngày 6 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế ma túy môi trường công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phối hợp với công an xã Chí Minh kiểm tra phát hiện tại sông Thái Bình thuộc thôn Bắc An, xã Chí Minh có một tải vỏ sắt không có biển kiểm soát đang hút cát trái phép.
Qua đo đạc ban đầu thì lực lượng chức năng xác định số cát trên ở hai khoang là 83,316 mét khối. Và thông tin này.